Chuyển sang những diễn biến mới nhất về tình hình chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu chiến dịch bảo vệ nhóm người nguy cơ trong đại dịch Covid-19.
Sở Y tế tp Hcm cho biết, thực hiện công điện số 1662 ngày 2 tháng 12 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường rà soát công tác tiêm vaccine covid mười chín và quản lý điều trị người nhiễm covid mười chín.
Sở Y tế triển khai chiến dịch tăng cường bảo vệ và chăm sóc sức khỏe người thuộc nhóm nguy cơ.
Nhằm hướng đến mục tiêu giảm mắc và giảm nguy cơ tử vong do Covid-19.
Chiến dịch này bao gồm nhiều hoạt động.
Theo đó, Sở Y tế yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch phường, xã, thị trấn.
Ra soát và lập danh sách các hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Người có bệnh nền, người cần chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế, người từ 50 tuổi trở lên.
Căn cứ vào danh sách được lập, trung tâm y tế test nhanh cho từng thành viên của các hộ gia đình này.
Nếu phát hiện F không thuộc nhóm nguy cơ, khuyến khích F đi cách ly tập trung.
Để giảm nguy cơ lây lan cho các thành viên trong gia đình.
Nhất là những người thuộc nhóm nguy cơ.
Nếu phát hiện F thuộc nhóm nguy cơ, có bệnh nền ổn định, có đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Thì cấp phát thuốc kháng virus cho F và cách ly tại nhà nếu F có nguyện vọng.
Đối với các thành viên trong hộ gia đình có kết quả xét nghiệm âm tính.
Tiến hành tiêm vaccine covid mười chín cho những người chưa được tiêm.
Đối với người thuộc nhóm nguy cơ có bệnh nền hoặc trên 50 tuổi, có kết quả xét nghiệm âm tính.
Tiến hành tiêm mũi nhắc lại nếu đã tiêm đủ liều cơ bản.
Trước đó ít nhất 6 tháng.
Trung tâm y tế chuyển danh sách các hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Kèm số điện thoại liên lạc đến mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Để được tư vấn và theo dõi sức khỏe từ xa.
Kế hoạch này sẽ được trình ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh triển khai sớm nhất.
Thời gian triển khai dự kiến trong vòng một tháng, từ nay đến ngày 31 tháng 12.
Sở Y tế yêu cầu Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật khẩn trương phối hợp.
Với ban chỉ đạo phòng chống dịch quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Có kế hoạch triển khai hiệu quả các hoạt động của chiến dịch.
Chuyển sang những diễn biến mới nhất về tình hình chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu chiến dịch bảo vệ nhóm người nguy cơ.
Trong đại dịch Covid 19.
Sở Y tế tp hcm cho biết, thực hiện công điện số 166.
Ngày 2 tháng 12 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường rà soát công tác.
Tiêm vaccine covid mười chín và quản lý điều trị người nhiễm covid mười chín.
Sở Y tế triển khai chiến dịch tăng cường bảo vệ và chăm sóc sức khỏe.
Người thuộc nhóm nguy cơ nhằm hướng đến mục tiêu giảm mắc.
Và giảm nguy cơ tử vong do Covid-19.
Chiến dịch này bao gồm nhiều hoạt động.
Theo đó, Sở Y tế yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch phường, xã, thị trấn.
Ra soát và lập danh sách các hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Người có bệnh nền, người cần chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên.
Căn cứ vào danh sách được lập, trung tâm y tế test nhanh cho từng thành viên.
Của các hộ gia đình này.
Nếu phát hiện F không thuộc nhóm nguy cơ, khuyến khích F đi cách ly tập trung.
Để giảm nguy cơ lây lan cho các thành viên trong gia đình.
Nhất là những người thuộc nhóm nguy cơ.
Nếu phát hiện F thuộc nhóm nguy cơ, có bệnh nền ổn định.
Có đủ điều kiện cách ly tại nhà thì cấp phát thuốc kháng virus cho f.
Và cách ly tại nhà nếu f có nguyện vọng.
Đối với các thành viên trong hộ gia đình có kết quả xét nghiệm âm tính.
Tiến hành tiêm vaccine covid mười chín cho những người chưa được tiêm.
Đối với người thuộc nhóm nguy cơ có bệnh nền hoặc trên 50 tuổi.
Có kết quả xét nghiệm âm tính. Tiến hành tiêm mũi nhắc lại.
Nếu đã tiêm đủ liều cơ bản trước đó ít nhất 6 tháng.
Trung tâm y tế chuyển danh sách các hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Kèm số điện thoại liên lạc đến mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Để được tư vấn và theo dõi sức khỏe từ xa.
Kế hoạch này sẽ được trình ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh triển khai sớm nhất.
Thời gian triển khai dự kiến trong vòng một tháng, từ nay đến ngày 31 tháng 12.
Sở Y tế yêu cầu Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật khẩn trương phối hợp.
Với ban chỉ đạo phòng chống dịch quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Có kế hoạch triển khai hiệu quả các hoạt động của chiến dịch.
Thưa quý vị, khi dịch đang có chiều hướng xấu đi.
Thì một vài cá nhân do nhu cầu cá nhân đã khiến địa phương nơi mình sinh sống.
Đi vào bế tắc.
Bất chấp quy định cấm hoạt động để phòng ngừa dịch bệnh COVID-19.
Chủ cơ sở karaoke MT ở thành phố Tây Ninh vẫn lén đón 28 khách vào hát đến khuya.
Trong đó có một người nghi mắc covid mười chín.
Công an tp Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với chủ cơ sở karaoke mt về hành vi không thực hiện quyết định phòng chống dịch covid mười chín.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở này vẫn đang hoạt động.
Lực lượng chức năng phát hiện có 4 phòng với 28 khách đang hát karaoke.
Đáng chú ý, tại thời điểm kiểm tra, hầu hết khách hàng đều vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh.
Và sử dụng thức uống có cồn do phía cơ sở kinh doanh cung cấp.
Cơ quan công an đã tiến hành test nhanh COVID-19 và ma túy cho tất cả người có mặt tại đây.
Kết quả hầu hết đều âm tính với Covid-19 và ma túy.
Chỉ có một khách nam cho kết quả dương tính, nghi mắc covid 19.
Lực lượng công an đã bàn giao người khách này cho địa phương.
Để thực hiện các bước xử lý theo quy định phòng chống dịch COVID-19.
Theo công an thành phố Tây Ninh.
Hiện tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ cần thực hiện nghiêm quy định tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh.
Theo quy định phòng chống dịch COVID-19.
Liên quan trực tiếp đến số ca mắc tăng.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các tỉnh thành phố chỉ đạo triển khai.
Hệ thống theo dõi quản lý sức khỏe những người mắc covid mười chín.
Đồng thời yêu cầu Bộ Y tế phân bổ ngay thuốc kháng virus để cấp phát cho người bệnh.
Cụ thể, những ngày gần đây, số ca mắc, số ca tử vong do Covid-19 có xu hướng gia tăng.
Trong các nguyên nhân có bất cập trong quản lý, hỗ trợ điều trị người bị nhiễm covid mười chín.
Dù đã đủ vaccine nhưng vẫn còn một số lượng đáng kể người già.
Người có bệnh nền chưa được tiêm vaccine covid mười chín có nguy cơ tử vong cao nếu nhiễm bệnh.
Ngay lập tức, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam vừa ký công điện 1662 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tăng cường rà soát công tác tiêm vaccine, quản lý điều trị người mắc covid mười chín.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế chỉ đạo, hướng dẫn Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tổ chức tiêm vaccine cho toàn bộ người dân trong độ tuổi được chỉ định.
Đặc biệt lưu ý những người cao tuổi, người có bệnh nền, chỉ đạo các bệnh viện phối hợp.
Với hệ thống y tế dự phòng để tiêm an toàn, nhanh nhất, triển khai khẩn trương việc tiêm mũi bổ sung, tăng cường.
Bộ Y tế phân bổ ngay thuốc kháng virus dạng viên để các tỉnh thành phố tổ chức cấp phát.
Cho tất cả những người bị nhiễm virus uống ngay sau khi được xác định dương tính.
Các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương chỉ đạo triển khai hệ thống theo dõi.
Quản lý sức khỏe cho tất cả những người bị nhiễm virus, không để xảy ra tình trạng.
Người nhiễm virus không liên hệ được với cơ sở y tế, không được phát thuốc điều trị.
Bao gồm cả thuốc kháng virus nêu trên.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương hoàn thiện các thủ tục cấp phép.
Công tác mua sắm, bảo đảm đủ thuốc điều trị, tổ chức tăng cường lực lượng cho các địa phương có yêu cầu.